Nhằm hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh, đặc biệt là các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, sáng nay 24 tháng 5 tại Hà Nội.
Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp tổ chức chương trình.
Tiếp sức mùa thi năm 2018.
Là năm thứ hai được tổ chức tại tất cả các điểm thi của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia 2020.
Trên toàn quốc. Khác với mọi năm, chương trình tiếp sức mùa thi năm 2018.
Có đổi mới về phương thức tổ chức. Theo đó, bên cạnh vai trò tổ chức của đoàn thanh niên.
Hội Sinh viên Việt Nam, các trường đại học, học viện, cao đẳng, các quận, huyện thị, thành đoàn.
Sẽ có vai trò chủ đạo trong việc tổ chức lực lượng thanh niên tình nguyện tại địa phương.
Tham gia các nhiệm vụ bám sát vào nhiệm vụ chính trị của địa phương, đơn vị.
Đối với các điểm thi tại địa phương. Mục tiêu của chương trình đảm bảo các điểm thi.
Khu vực tập trung thí sinh và người nhà thí sinh đều có các đội hình tình nguyện hỗ trợ.
Đảm bảo toàn bộ thí sinh có hoàn cảnh khó khăn sẽ được hỗ trợ trong thời gian diễn ra kỳ thi. Do cái tính chất và cái cách thức chúng ta triển khai kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia có cái sự đổi mới theo cái hướng là hỗ trợ nhiều hơn cho các bạn. Vì như chúng ta đã biết thì tất cả những địa phương đều có những điểm thi. Do đó thì cách thức tổ chức chương trình chúng tôi cũng có thay đổi. Và năm nay thì chúng tôi
Chung và cũng như là có chỉ đạo cho các tỉnh thành, các hội sinh viên các tỉnh thành phố như các trường đại học là tập trung để làm sao hỗ trợ các bạn có hoàn cảnh khó khăn.
Có điều kiện tốt nhất để đi thi. Mà để hỗ trợ được các bạn đó thì chúng tôi phải khởi động từ rất sớm.
Để chúng ta có điều kiện ghi nhận được những khó khăn của các bạn.
Qua đó thì mới tìm kiếm nguồn lực kết nối thông tin để có cái phương thức hỗ trợ thích hợp nhất.
Thi đại học hay kỳ thi phổ thông quốc gia đều là một kỳ thi rất là một cái quyết định cuộc số phận của mỗi con người.
Nhưng mà cái điều kiện của rất nhiều bạn lại rất là khó khăn.
Vì vậy mà chúng ta cần phải giúp đỡ các bạn.
Và vấn đề giúp đỡ này không chỉ là của riêng tình nguyện viên của bọn em.
Mà sẽ là cả một cộng đồng cùng chung tay và từ các bộ ngành lãnh đạo cho đến từng người dân một.
Chương trình tiếp sức mùa thi năm nay được triển khai sớm hơn so với các năm.
Hàng năm, chương trình tập trung triển khai trong thời gian tổ chức kỳ thi.
Năm 2018, chương trình được chỉ đạo triển khai từ tháng 5.
Để bảo đảm việc nắm bắt đầy đủ thông tin.
Cần hỗ trợ từ thí sinh, thành lập và tập huấn cho các đội hình tình nguyện.
Chuẩn bị các điều kiện cho công tác tư vấn, hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh.